Từ hôm nay ngày 17 tháng 4, Tổng cục Dự trữ Nhà nước phát hồ sơ trên hệ thống.
Để ngày 12 tháng 5 tổ chức đấu thầu lại 182.300 tấn gạo đưa vào dự trữ quốc gia.
Trong số này có hơn 178.000 tấn gạo đã đấu thầu từ tháng trước với 28 doanh nghiệp trúng thầu.
Nhưng đến nay có 24 doanh nghiệp từ chối ký hợp đồng để bàn giao gạo.
Theo các quy định hiện hành, chỉ khi doanh nghiệp đã ký hợp đồng nhưng không thực hiện.
Mới không được tham gia đấu thầu trong 3 đến 5 năm sau đó và bị thu 2 đến 10% giá trị khoản tiền bảo đảm hợp đồng.
Việc các doanh nghiệp bỏ thầu lần này ảnh hưởng rất lớn đến khả năng thu mua dự trữ gạo quốc gia hiện nay.
Do vậy, Tổng cục Dự trữ Nhà nước đề nghị Chính phủ chỉ đạo các bộ, ngành liên quan.
Nghiên cứu sửa đổi luật đấu thầu để quy định mức đảm bảo dự thầu cao hơn hoặc thêm chế tài xử lý khác.
Bởi mức thu số tiền đảm bảo dự thầu bằng 1 đến 3% giá trị gói thầu chưa đủ ràng buộc trách nhiệm của nhà thầu.
Khi thị trường có biến động tăng giá cao.
Dự kiến công tác nhập kho hơn 180.000 tấn gạo sẽ được hoàn thành trong tháng 6.
Chậm hơn kế hoạch ban đầu 15 đến 30 ngày.